Tại tỉnh Lâm Đồng, sau khi dự tiệc cưới và tiệc tân gia tại hai gia đình trên địa bàn huyện Di Linh.
Hàng chục người khách bị chóng mặt, đau bụng, nôn ói, phải nhập viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ngộ độc thực phẩm.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện 2 Lâm Đồng, đến chiều nay thì bệnh viện đang tiếp nhận hơn 70 bệnh nhân.
Với các triệu chứng như đau bụng, tiêu chảy, đau đầu, chóng mặt và nôn ói, khiến sức khỏe suy kiệt.
Trong đó có nhiều trẻ em. Hiện sức khỏe của các bệnh nhân đều đã ổn định và đang được theo dõi.